Hàng trăm người dân cùng phương tiện ô tô và xe máy đã tiếp tục tập trung tại đê sông Lam, thị trấn Xuân An, huyện Nghi Xuân, gần cầu Bến Thủy để ký vào đơn phản đối việc thu phí BOT tại cầu Bến Thủy nối hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Trước tình trạng đó, trạm thu phí đã mở cổng tạm thời không thu phí để tránh bị ách tắc giao thông.
Cho rằng mình không đi 1 km đường BOT nào nhưng vẫn phải nộp phí, điều đó là không hợp lý.
Hàng trăm người dân đã ký đơn kiến nghị, đồng thời đổi tiền lẻ mua vé qua cầu, gây ách tắc giao thông cục bộ tại cầu Bến Thủy 1, Bến Thủy 2.
Đặc biệt, không chỉ dùng tiền có mệnh giá tiền lẻ như 200 đồng, 500 đồng, 1.000 đồng, 5.000 đồng để mua vé.
Người dân còn thấm ướt tiền để nhân viên khó đếm, khiến thời gian thu phí chậm hơn.
Trước tình hình đó, trạm thu phí Bến Thủy 1 buộc phải xả cổng để các phương tiện này qua cầu.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đã có công văn giảm giá 50% phí dịch vụ đối với 4 huyện thị hai bên cầu Bến Thủy, nhưng người dân vẫn chưa đồng tình.
Người dân bức xúc khi bản thân họ không đi 1 km đường BOT nào lại phải nộp phí, như vậy là bất hợp lý.
Đến gần 12 giờ, giao thông trên cầu Bến Thủy 1 thông thoáng trở lại, nhưng hai bên đầu cầu vẫn còn ùn tắc do người dân quay đầu xe trở lại.